Tại thị trấn Quy Đạt đã ghi nhận 13 trường hợp dương tính với SARS-CoV.
Nhiều người dân Quảng Trị từ các tỉnh phía Nam trở về Quảng Trị.
Dù đã được tiêm vaccine vẫn bị buộc cách ly tập trung.
Quy định này của Quảng Trị là không đúng với nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn của Bộ Y tế.